Chính quyền Mỹ ngày 6 tháng 12 đã công bố gói viện trợ quân sự mới dành cho Ukraine.
Giữa lúc Tổng thống Mỹ Joe Biden đang hối thúc Quốc hội Mỹ thông qua đề xuất ngân sách bổ sung.
Trong đó có kế hoạch tăng viện trợ cho Ukraine.
Trong tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết gói viện trợ mới trị giá 175 triệu đô la Mỹ.
Cung cấp vũ khí và thiết bị từ các kho vũ khí của Bộ Quốc phòng Mỹ.
Theo Ngoại trưởng Blinken, các loại vũ khí và trang thiết bị trong gói viện trợ mới.
Bao gồm nhiều loại đạn pháo và các phụ tùng, thiết bị phụ trợ, dịch vụ huấn luyện và vận chuyển.
Cũng trong ngày 6 tháng 12, Tổng thống Biden đã hối thúc Quốc hội Mỹ thông qua yêu cầu ngân sách bổ sung.
Do ông đề xuất hồi tháng 10, trong đó có 61,4 tỷ đô la Mỹ viện trợ bổ sung dành cho Ukraine.
Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Rustem Umerov đã gặp người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin tại Lầu Năm Góc.
Ông Austin cũng thông báo về gói viện trợ bổ sung dành cho Kiev, trong đó có đạn dược.
Về phần mình, Bộ trưởng Umerov cảm ơn người đồng cấp Austin với sự hỗ trợ của Washington. Today, we'll build on our important conversations in Kyiv.